Với việc phân bố đều 63 cụm thi tại tất cả các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Thì Hà Nội không còn là nơi tập trung các thí sinh cũng như phụ huynh từ các tỉnh thành khác vào mỗi mùa thi đại học.
Chính điều này đã giúp cho các thí sinh cũng như các bậc phụ huynh không còn phải trăn trở mệt mỏi vì nỗi lo nhà trọ, hàng quán.
Một số loại hình quảng cáo phát tờ rơi vẫn còn rải rác nhưng không gây ảnh hưởng nhiều đến học sinh.
Thậm chí nhiều tờ rơi được phát còn khiến phụ huynh hài lòng vì giúp các thí sinh định hướng những bước đi tiếp theo sau kỳ thi này.

Không khí thoải mái, an toàn và văn minh chính là cảm nhận chung về mùa thi Trung học phổ thông quốc gia tại Hà Nội.
Liên quan đến sự cố chạy thận làm 8 người tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình vào ngày 22 tháng 6.
Công an tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt đối với ba bị can để tạm giam điều tra làm rõ vụ việc.
Ba bị can bị bắt tạm giam là Bùi Mạnh Quốc sinh năm 1986, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xử lý nước Trâm Anh.
Trần Văn Sơn, sinh năm 1990, cán bộ phòng vật tư, trang thiết bị y tế Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Hoàng Công Lương, sinh năm 1986, bác sĩ khoa hồi sức tích cực, đơn nguyên thận nhân tạo, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Ngày 29 tháng 5 năm 2017 xảy ra sự cố y khoa tại khoa điều trị tích cực đơn nguyên thận nhân tạo thuộc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Làm 18 bệnh nhân bị hôn mê, 8 nạn nhân đã tử vong.
Công an tỉnh Hòa Bình đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra phối hợp với các đơn vị chức năng tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi và tiến hành các biện pháp điều tra, xác minh theo quy định của pháp luật.
Theo thông tin từ Ủy ban nhân dân thành phố Bạc Liêu, Ủy ban nhân dân thành phố vừa di rời khẩn cấp 6 hộ dân sinh sống trong ngôi nhà cổ được xây dựng gần 100 năm.
Ngôi nhà này nằm gần khu nhà của công tử Bạc Liêu đã xuống cấp rất nghiêm trọng, có thể sập bất cứ vào lúc nào.
Ngôi nhà cổ này được xây dựng từ thời Pháp thuộc, tọa lạc trên đường Điện Biên Phủ, phường 3, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Qua thời gian và bị ảnh hưởng nặng nề của những trận mưa lớn vừa qua, hiện ngôi nhà đã xuống cấp nghiêm trọng, các kiến trúc đều bị biến dạng.
Để bảo đảm sự an toàn tính mạng và tài sản của những người dân sinh sống trong ngôi nhà cổ này.
Ủy ban nhân dân thành phố Bạc Liêu đã di rời các hộ dân sang khu dân cư Thiên Long, phường 5 thành phố Bạc Liêu.
Tuy nhiên, hiện tại vẫn còn một hộ gia đình nằm cạnh ngôi nhà cổ này chưa được địa phương hỗ trợ di rời. Dùng cái nhà của tôi giờ ở dưới thấp mấy cái nhà cổ nè, giờ hoàn cảnh giờ nhà mấy nhà cổ này không biết sập là lúc nào á, vì ảnh hưởng gió á, sợ rớt xuống đè nhà tôi.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu có nhiều ngôi nhà cổ được xây dựng cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20.
Được xây dựng với lối kiến trúc Pháp rất độc đáo.
Tuy nhiên, hiện đã và đang xuống cấp rất trầm trọng, đe dọa tính mạng của người dân.
Cầu sông Bạc trên quốc lộ 279 thuộc địa phận xã Tân Bắc, huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang đã xuống cấp rất nghiêm trọng.
Để bảo đảm an toàn cho người dân và phương tiện.
Tại đây đã được cắm biển quy định chỉ cho phép xe có tổng trọng tải dưới 10 tấn lưu thông qua cầu.
Đoàn xe gồm 8 xe tải chở quặng có trọng tải mỗi xe hơn 50 tấn nối đuôi nhau qua cầu đã bị công an huyện Quang Bình tạm giữ.
Trong quá trình kiểm tra, chỉ có một lái xe xuất trình giấy tờ xe và giấy phép lái xe cho lực lượng chức năng kiểm tra, còn lại 7 lái xe từ chối hợp tác.
Đi qua đây thì rất lâu rồi. Thực ra thì 1-2 năm nay chúng tôi đi qua đây đều đi qua cầu đều có biển là cầu yếu đi chậm, chứ không có biển hạn chế tải trọng trên cầu.
Thì khi chúng tôi đoàn xe chúng tôi đi qua là không có biển hạn chế tải trọng thì anh em chúng tôi vẫn cứ đi.
Mà ngược lại nếu như cái cầu trong đó cái cầu nó có sập, có yếu hay nó hư hỏng, đang sửa chữa.
Thì hai đầu tuyến đường là phải có biển chỉ dẫn anh em tôi để anh em tôi đi.
Đoàn xe trên về lý thuyết không vượt quá trọng tải quy định lưu thông trên tuyến quốc lộ 279.
Nhưng lại vượt gấp 5 lần trọng tải quy định của cầu.
Các lái xe lý giải rằng khi họ đi qua thì chỉ quan sát thấy biển cảnh báo cầu yếu.
Chứ không có biển giới hạn trọng tải.
Và từ trước tới nay, nhiều lần đi qua cũng không hề có biển cấm.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với các cơ quan quản lý về thông tin này. Mà hôm nay là 12 rồi, còn 8 ngày nữa.

có suy nghĩ chúng tôi sẽ hiểu xem biển báo này có thể corrector

Chí tương đối đầy đủ. Thế nhưng mà trong công tác quản lý thì đây là.
được chú ý như vậy là deze xây ra một khả năng ngạc nhiên ngoài biển này
Trong đó có cái hệ thống biển báo. Hệ thống biển báo này thường xuyên như vậy là bị một số các cái đối tượng nào đó.
Người ta vô tình hay cố ý thì chúng tôi cũng không dám khẳng định, nhưng họ có thể là đập méo, đập cong, bẻ cong.
Sau khi xác minh thông tin từ các đơn vị quản lý hệ thống cầu đường vào thời điểm đoàn xe lưu thông qua cầu.
Thì biển báo đang được sửa chữa nên lực lượng chức năng đã quyết định thông báo nhắc nhở và không xử lý lỗi vi phạm vượt quá tải trọng của cầu sông Bạc.
Các lái xe chỉ bị xử phạt lỗi không xuất trình giấy tờ xe và giấy phép lái xe.
Ở phần tiếp theo của chương trình, phát triển ngành hàng bán lẻ tại Việt Nam.
Tái hòa nhập cộng đồng với người sau cai nghiện còn nhiều khó khăn.
Trường hợp cai nghiện thành công ngày càng cao với rất nhiều mô hình và hình thức.
Song công tác giải quyết việc làm và hỗ trợ vốn vay cho đối tượng này còn gặp nhiều khó khăn.
Theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, đến nay cả nước có 127 cơ sở cai nghiện ma túy.
Trong đó có 105 cơ sở cai nghiện ma túy công lập, 22 cơ sở cai nghiện tự nguyện do tư nhân thành lập.
Các cơ sở này đang điều trị cai nghiện cho gần 32 học viên.
Kết quả cai nghiện cho thấy mỗi mô hình địa phương đều có cách làm khác nhau, phù hợp với tình hình thực tiễn trên địa bàn.
Nhiều mô hình đã phát huy hiệu quả khi có sự tham gia tích cực sâu sát của gia đình cũng như cộng đồng xã hội.
Nghĩ lại bạn bè gia đình nó quá khổ.
Kinh tế không có cái gì.
Có cán bộ quan tâm và các ban đầu ngành người ta đến, người ta thăm nom mình, thăm hỏi mình, tại sao mình lại phụ công người ta.
Có những lúc tôi nghĩ như thế, cho nên là mình quyết tâm không thể phụ công người ta nữa.
Tôi cảm thấy nó thoải mái lắm, đi đâu tôi cũng thấy rất thấy thoải mái.
Thực tế để người nghiện cai được và tái hòa nhập cộng đồng tại nhiều địa phương vẫn còn vấp phải nhiều khó khăn.
Như sự kỳ thị của xã hội, việc hỗ trợ vay vốn còn hạn chế.
Đội ngũ làm công tác hỗ trợ và quản lý sau cai thường thiếu cả về chuyên môn cũng như nghiệp vụ hỗ trợ.
Người dân, thậm chí cán bộ các cấp cơ sở còn kỳ thị rất nhiều với người nghiện ma túy.
Chưa phân biệt được là người đang nghiện nó khác và người cai nghiện rồi nó khác.
Do vậy là hiện nay cấp cơ sở, đặc biệt huyện, xóm, xã về quan niệm nặng nề còn xa lánh người nghiện.
Không bình đẳng với người nghiện.
Và chưa tôn trọng người đang.
Đã cai nghiện. Mục đích của cán bộ cai nghiện chúng tôi là vận động anh em có công ăn việc làm tại gia đình.
Các biện pháp về vay vốn hiện nay đang bí tắc, kho bạc ngân hàng chính sách.
Chưa cho người cai nghiện vay ở địa phương thôi.
Khó khăn nhất là tại về kinh phí cũng không có.
Về công tác mà hỗ trợ việc làm cho người nghiện thì cái này là đặc biệt khó khăn.
Nền tảng để một người nghiện thành công hay không là phải đáp ứng được cái nhu cầu việc làm của họ.
Thì hiện nay là địa phương cũng là coi như là đang thực sự cố gắng.
Mà cái này cũng là mặt hạn chế của địa phương.
Theo kiến nghị của các địa phương, trong thời gian tới cần hỗ trợ kế sinh nhai cho người sau cai nghiện.
Quan tâm bố trí ngân sách địa phương cho người sau cai vay vốn.
Giúp họ tiếp cận với các nguồn vay thuộc các chương trình xóa đói giảm nghèo.
Bên cạnh đó, nhân rộng mô hình đội tình nguyện, xây dựng các mô hình thí điểm hỗ trợ.
Giúp đỡ người cai nghiện ma túy tái hòa nhập cộng đồng.
Mới đây, đoàn công tác của Bộ Y tế do đồng chí Nguyễn Thị Kim Tiến.
Bộ trưởng Bộ Y tế làm trưởng đoàn đã làm việc với tỉnh Con Tum.
Về tình hình công tác y tế 6 tháng đầu năm 2015.
Tại buổi làm việc, tỉnh Con Tum cũng đã có kiến nghị với Bộ Y tế hỗ trợ kinh phí.
Để tỉnh đầu tư xây dựng mới 10 trạm y tế ở các xã đặc biệt khó khăn.
Xem xét đầu tư trang thiết bị cho các bệnh viện tuyến tỉnh và huyện.
Bộ trưởng Nguyễn Thị Kim Tiến đã ghi nhận những kết quả đã đạt được.
Của ngành y tế tỉnh Con Tum.
Tuy nhiên, qua kiểm tra một số nơi thì thấy tỷ lệ suy dinh dưỡng ở trẻ em.
Tỷ lệ sinh đẻ ở nhà còn cao, các cơ sở vật chất ở các bệnh viện huyện còn nhiều khó khăn.
Bộ máy tổ chức y tế ở tuyến huyện còn cồng kềnh.
Để phát huy nguồn nhân lực bác sĩ tuyến xã, Bộ trưởng đề nghị ngành y tế Kon Tum.
Cần luân chuyển các bác sĩ giữa các tuyến y tế trong tỉnh, huyện, xã.
Nhằm nâng cao tay nghề cho đội ngũ các y bác sĩ, nâng cao hơn nữa chất lượng khám chữa bệnh.
Nhất là với những người dân khu vực vùng sâu vùng xa.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, cho đến nay đã có 78 bác sĩ đủ điều kiện đã và đang tham gia vào dự án.
Thí điểm đưa bác sĩ trẻ tình nguyện về công tác tại miền núi, vùng sâu, vùng xa, biên giới, hải đảo.
Vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn nhằm nâng cao chất lượng y tế cơ sở tại các vùng khó khăn.
Qua báo cáo của các sở y tế có huyện nghèo, nhu cầu bác sĩ tại 62 huyện nghèo hiện nay là khoảng 600 bác sĩ.
Thuộc 15 chuyên khoa, trong đó 7 chuyên khoa có nhu cầu lớn nhất là nội, ngoại, sản, nhi, hồi sức cấp cứu.
Truyền nhiễm và chẩn đoán hình ảnh.
Tính đến thời điểm hiện tại, Bộ Y tế đã phối hợp với trường Đại học Y Hà Nội tổ chức đào tạo 5 khóa bác sĩ trẻ.
Tổng số là 78 bác sĩ.
Dự kiến ngày 28 tháng 6 tới đây, 7 bác sĩ trẻ đầu tiên của dự án sẽ tiếp nhận công tác.
Tại huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Với mục tiêu tiến tới cung cấp nguồn nhân lực y tế là những bác sĩ có đầy đủ năng lực phẩm chất.
Đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh cho các vùng khó khăn, nâng cao chất lượng dịch vụ y tế.
Bảo đảm công tác bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân ngay tại cơ sở.
Đây là một dự án có ý nghĩa đặc biệt trong bối cảnh hệ thống y tế công lập tại các vùng khó khăn còn thiếu thốn.
Cả về cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế và nguồn nhân lực y tế có trình độ chuyên môn tốt.
Việt Nam với dân số trên 90 triệu người được dự báo là thị trường đầy hứa hẹn của ngành hàng bán lẻ.
Phát triển ngành hàng bán lẻ tại Việt Nam là chủ đề được tạp chí Forbes tổ chức vào chiều ngày 22 tháng 6 tại Hà Nội.
Ngành bán lẻ tại Việt Nam đang diễn ra những thay đổi mạnh mẽ trong vài năm trở lại đây.
Với sự chuyển mình nhanh chóng của đô thị hiện đại.
Các mặt bằng bán lẻ cũng được nâng cấp, dẫn đến sự thay đổi nhanh chóng trong thói quen tiêu dùng đô thị.
Cùng lúc đó, xu hướng thương mại điện tử của thế giới cũng nhanh chóng được giới thiệu tới người tiêu dùng Việt Nam.
Dẫn tới những cuộc chạy đua giành người tiêu dùng từ các cửa hàng thật tới các cửa hàng trên mạng.
Trong khi các doanh nhân biết rõ hơn về xu hướng tiêu dùng, có niềm tin hơn về sự phát triển của nền kinh tế.
Thì phần lớn người tiêu dùng vẫn còn hoài nghi, thiếu niềm tin và tỏ ra dè dặt trong tiêu dùng.
Sự bùng nổ của giao dịch thương mại điện tử cùng uy tín của các hãng bán lẻ đã thúc đẩy mạnh mẽ ngành hàng này.
80% doanh thu bán lẻ của Việt Nam đến từ các cửa hàng bán lẻ nhỏ lẻ.
Tôi nghĩ rằng là với cái dân số 100 triệu của Việt Nam mình thì chúng tôi nghĩ rằng là tất cả những cái ngành đa kênh đó đều là đang có những cái cơ hội.

Và tôi nghĩ rằng là nếu mà những nhà bán lẻ bắt được những cái xu hướng đó.
Và như là chúng ta đang phát triển như thế này.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là do cho dù là offline hay là online hay là cho là digital hay là non digital hay là nhiều kênh.
Chúng tôi nghĩ rằng là sẽ có những cái niche market, có những cái ngõ ngách mà đạt được những cái tiêu chí nhất định.
Sự kiện Forbes Talks tháng 6 với chủ đề Phát triển ngành hàng bán lẻ tại Việt Nam.
Với các diễn giả là những doanh nhân và chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực bán lẻ.
Qua các bài nói chuyện với những thông tin cập nhật.
Sẽ cung cấp một cách tổng thể và sâu sắc về thị trường bán lẻ.
Các cơ hội và thách thức cho những doanh nghiệp và nhãn hàng muốn thành công trong lĩnh vực này.
Vào các ngành liên quan đến bán lẻ như logistics, bất động sản bán lẻ và vận tải.
Ngày 22 tháng 6, lễ phát động chương trình bình chọn báo chí viết về doanh nhân, doanh nghiệp và môi trường kinh doanh lần thứ 5.
Đã được Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI tổ chức tại Hà Nội.
Theo đó, tiêu chuẩn xét chọn của chương trình là các bài viết phản ánh được những chuyển biến.
Những vướng mắc về môi trường kinh doanh nói chung và những cải cách kịp thời của các cơ quan chức năng.
Trong việc đảm bảo quyền và lợi ích của doanh nhân, doanh nghiệp.
Bài viết phản ánh kịp thời và sâu sắc tình hình thực tế, có tính phát hiện, phản ánh trung thực đời sống của doanh nghiệp.
Doanh nhân, thông tin chính xác và kịp thời, chân thực về cuộc sống, cách thức kinh doanh, kinh nghiệm của doanh nhân, doanh nghiệp.
Chương trình bình chọn báo chí viết về doanh nhân doanh nghiệp và môi trường kinh doanh lần thứ năm.
Sẽ bình chọn cho các tác phẩm được sử dụng từ ngày 20 tháng 9 năm 2016 đến ngày 15 tháng 9 năm 2017.
Chương trình được tổ chức nhằm tôn vinh các tác giả có tác phẩm viết về chân dung các nhà doanh nghiệp, doanh nhân.
Và nâng cao chất lượng các tác phẩm báo chí tuyên truyền về xây dựng và phát huy vai trò của đội ngũ doanh nhân Việt Nam.
Trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Hội chợ triển lãm giống nông nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 5 năm 2017 đã khai mạc vào ngày 22 tháng 6.
Đây là sự kiện để doanh nghiệp trong và ngoài nước trưng bày giới thiệu các sản phẩm giống cây, giống con.
Có nguồn gốc cho năng suất và chất lượng cao, cũng như là các thiết bị phục vụ sản xuất nông nghiệp đô thị của thành phố.
Hội chợ năm nay với quy mô 350 gian hàng, với mục đích giới thiệu quảng bá những giống cây, giống con chất lượng cao.
Các kỹ thuật tiên tiến, công nghệ cao, công nghệ sinh học trong sản xuất nông nghiệp.
Tạo cơ hội tốt cho các viện, trường, trung tâm nghiên cứu, cơ quan quản lý nhà nước.
Các doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân trong và ngoài nước quảng bá thương hiệu sản phẩm.
Trao đổi học hỏi kinh nghiệm, tiếp cận khoa học, công nghệ mới nhằm nâng cao năng lực cạnh tranh của sản phẩm.
Hàng hóa, làm cầu nối giữa sản xuất và thị trường.
Mỗi chuỗi sự kiện được tổ chức trong thời gian hội chợ như xúc tiến đầu tư và chuyển giao công nghệ cao.
Trong sản xuất nông nghiệp, tọa đàm bảo hộ giống cây trồng theo luật sở hữu trí tuệ Việt Nam.
Định hướng và giải pháp cải thiện di chuyển giống heo trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Hội chợ diễn ra đến hết ngày 26 tháng 6.
Mới đây tại Bảo tàng Lịch sử Quốc gia đã diễn ra lễ khai mạc trưng bày chuyên đề Nét vàng son.
Sưu tập đồ gỗ sơn son thép vàng với gần 100 hiện vật có niên đại từ thời Hậu Lê, Nguyễn.
Thế kỷ thứ 17 đến đầu thế kỷ thứ 20, giai đoạn phát triển rực rỡ của nghề làm đồ sơn và sơn son thiếp vàng.
Lần đầu, công chúng được chiêm ngưỡng bộ sưu tập sơn son thếp vàng với quy mô lớn khá toàn diện.
Trong đó có nhiều hiện vật quý được Bảo tàng Lịch sử Quốc gia nghiên cứu, sưu tầm, lưu giữ, bảo quản trong nhiều năm qua.
Với những nét chạm khắc tinh xảo, sắc đỏ của sơn, ánh sáng của vàng.
Cùng những đề tài trang trí sinh động, mang ý nghĩa tốt lành, cao quý.
Đồ gỗ sơn thếp được gắn với những nơi tôn nghiêm, trang trọng, chốn cung đình hay nơi thờ tự.
Trở thành những tác phẩm nghệ thuật, những vật quý giá, linh thiêng. Tuy không thất truyền, nhưng cái sơn son thiếp vàng của trước đây với một cái kinh nghiệm và một cái sử dụng truyền thống thì có nhiều cái có thể nói đã bị thất lạc. Mà để tìm lại được và phục nguyên lại cho các hiện vật là cả vấn đề rất.
Khăn đối với chúng tôi. Một cái khó khăn thứ ba đó là cái điều kiện lưu giữ trong một cái môi trường và trong một cái không gian nó không được hiện đại, rộng rãi, không đầy đủ các thiết bị thì nó cũng có ảnh hưởng nhất định.
Hơn 100 hiện vật trưng bày được thể hiện theo dạng tổ hợp.
Nhóm các hiện vật liên quan trong các không gian thờ tự tôn giáo.
Tín ngưỡng kết hợp, trưng bày theo loại hình, kiểu dáng, chức năng.
Các hiện vật là tượng thờ gồm tượng Tam Thế Phật, tượng Phật A Di Đà.
Tượng Quan Âm, tượng Thích Ca Sơ Sinh, tượng Tổ Bồ Đề Đạt Ma, tượng Hậu.
Các hiện vật là đồ thờ như hương án, khám thờ, ngai thờ, sập thờ, bài vị.
Hộp đựng sắc phong, bình, lọ hoa, hoành phi câu đối.
Đồ gỗ sơn thếp gắn với đời sống người Việt có lịch sử lâu dài.
Từng xuất hiện trong văn hóa Đông Sơn từ 2.000 năm trước.
Không chỉ thể hiện quan niệm nhân sinh, tư duy thẩm mỹ, bàn tay tài hoa của cha ông.
Mà còn chứa đựng những giá trị lịch sử, nghệ thuật, phong tục tập quán, tôn giáo, tín ngưỡng.
Các kiến trúc nghệ thuật của người.
Xưa trước hết phải là vấn đề lịch sử, vấn đề xã hội.
Và đặc biệt là vấn đề văn hóa nghệ thuật.
Từ đó chúng ta đi tìm thấy những các cái va đập của cuộc sống quá khứ.
Chúng ta nhìn thấy cái ước vọng của tổ tiên.
Và chính cái ước vọng ấy nó đã nói lên một cái điều.
Là dân ta luôn luôn nghĩ đến hiện tại, quá khứ và tương lai.
Triển lãm này cho.
Tôi thấy một cái cảm giác về mặt ý nghĩa.
Nó muốn đẩy lên một cái giá trị thẩm mỹ của người Việt.
Ở những giai đoạn xưa của cha ông mình để lại.
Tạo nên một cái sự của cái trách nhiệm của thế hệ trẻ.
Đối với lại giá trị của văn hóa này.
Những tài liệu hiện vật trong nét vàng son.
Bộ sưu tập đồ gỗ sơn son thép vàng.
Nhằm góp phần tôn vinh nghề thủ công truyền thống.
Tính văn hóa dân tộc.
Đồng thời, công chúng hiểu sâu sắc hơn về sưu tập hiện vật.
Từ đó nâng cao ý thức cho công chúng.
Trong việc bảo tồn, phát huy những giá trị lịch sử, văn hóa, nghệ thuật.
Trong phần tin quốc tế.
Khai mạc hội nghị thượng đỉnh EU tại Bruxelles, Bỉ.
Indonesia bắt giữ 41 nghi can khủng bố.
Hội nghị thượng đỉnh các nước Liên minh châu Âu.
Vừa chính thức nhóm họp tại thủ đô Bruxelles của Bỉ.
Trong nỗ lực củng cố lại niềm tin.
Của các nước thành viên.
Trong bối cảnh kết quả cuộc bầu cử tổng thống Pháp.
Đã khẳng định được xu hướng thắng thế của phe thân châu Âu.
Và tiến trình đàm phán với nước Anh về Brexit.
Được bắt đầu theo đúng kế hoạch do EU vạch ra.
Phát biểu trước thềm hội nghị.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk đánh giá.
Tình hình tăng trưởng kinh tế khả quan tại tất cả các nước thành viên.
Tỷ lệ thất nghiệp giảm.
Việc đạt thỏa thuận về vấn đề nợ của Hy Lạp.
Và sự thất bại của chủ nghĩa dân túy.
Trong các cuộc bầu cử tại một số quốc gia thành viên chủ chốt của EU.
Là những yếu tố ban đầu để người dân châu Âu.
Có thể có cái nhìn tích cực, lạc quan hơn trong thời gian tới.
Tại hội nghị thượng đỉnh EU lần này.
Thủ tướng Anh Theresa May sẽ trình bày những nguyên tắc chỉ đạo của người Anh.
Trong đàm phán về quyền của các công dân liên quan sau Brexit.
Tiếp theo đó, một tài liệu chi tiết về vấn đề này.
Sẽ được công bố vào ngày 26 tháng 6 tới.
Trong 2 ngày làm việc.
Chương trình nghị sự của hội nghị thượng đỉnh EU.
Sẽ đặt trọng tâm vào một liên minh kiên định.
Trong việc bảo vệ quyền của các công dân của mình.
Ông Tusk nhấn mạnh EU cần chứng minh cho mọi người thấy.
Rằng liên minh hoàn toàn có khả năng kiểm soát.
Những sự kiện có thể tạo ra sự hoang mang.
Tương lai không rõ ràng của tiến trình đàm phán.
Giữa Anh và Liên minh châu EU.
Liên quan đến vấn đề Brexit.
Đã khiến cho hàng loạt khoản đầu tư kinh doanh bị đóng băng.
Do đó Anh cần nhanh chóng tìm ra chính sách rõ ràng.
Về một thỏa thuận chuyển tiếp.
Bộ trưởng Tài chính Anh Philip Hammond.
Đã đưa ra nhận định này.
Trong bối cảnh các cuộc đàm phán về Brexit.
Đã chính thức được khởi động từ ngày 19 tháng 6.
Và cho đến nay hai bên đã thống nhất.
Về các vấn đề ưu tiên, lịch trình.
Và cách thức tổ chức đàm phán.
Bộ trưởng Tài chính Anh Philip Hammond nhấn mạnh.
Rằng việc Anh sớm đạt được một thỏa thuận chuyển tiếp.
Sẽ giúp khôi phục lòng tin của giới kinh doanh.
Từ đó các khoản đầu tư sẽ tiếp tục được giải ngân.
Ông khẳng định mong mỏi của người dân Anh.
Đối với đàm phán Brexit đó là công việc.
Chất lượng cuộc sống của người dân Anh được bảo đảm.
Quan chức tài chính Anh nhấn mạnh.
Quan điểm tiếp cận của ông về Brexit.
Không đi ngược lại với các bộ trưởng khác của Anh.
Theo thống nhất giữa các quan chức Anh và EU.
Các cuộc đàm phán sẽ được tổ chức một tháng một lần.
Trong thời gian từ ngày 17 tháng 7 đến ngày 9 tháng 10.
Mục tiêu đặt ra là đến mùa thu.
Hai bên sẽ chuyển sang giai đoạn đàm phán.
Về các nội dung liên quan đến quan hệ thương mại trong tương lai.
Các cuộc đàm phán sẽ phải kết thúc.
Từ nay đến tháng 10 năm 2018.
Để cho phép các bên phê chuẩn thỏa thuận cuối cùng.
vào tháng ba năm hai nghìn mười chín
Cảnh sát Indonesia thông báo.
Vừa bắt giữ 41 nghi can khủng bố.
Trong các đợt truy quét tiến hành.
Sau vụ loạt đánh bom liều chết.
Tại thủ đô Jakarta vào hồi tháng trước.
Khiến 15 người thương vong.
Theo người phát ngôn cảnh sát quốc gia Indonesia.
Thiếu tướng Setio Wasito.
Trong số các đối tượng bị bắt giữ.
Có 9 người bị tình nghi dính líu tới vụ tấn công.
Nhằm vào cảnh sát hôm 24 tháng 5.
Và nhiều đối tượng thuộc diện truy nã.
Do các cáo buộc liên quan tới khủng bố.
Sau khi tiến hành thẩm vấn.
Nhà chức trách đã thả.
Đối tượng.
Những đối tượng này bị bắt.
Trong chiến dịch truy quét khủng bố tại Jakarta.
Cũng như các tỉnh lân cận.
Gồm Tây, Trung và Đông Java.
Banten, đảo Sumatra và Tây Nusa Tenggara.
Chiến dịch truy quét được triển khai.
Nhằm ngăn chặn các nguy cơ khủng bố tiềm tàng.
Cũng như chuẩn bị ứng phó với nguy cơ tấn công.
Nhằm vào các mục tiêu trọng yếu.
Vào các đồn cảnh sát.
Trước thềm lễ xả chay của người Hồi giáo.
Sau một ngày nhóm họp tại Manila.
Các ngoại trưởng Philippines, Indonesia và Malaysia.
Đã ra tuyên bố cam kết hợp tác.
Trong việc đề ra và thực thi các biện pháp.
Cũng như là chiến lược chống khủng bố.
Nhằm bảo đảm các phiến quân.
Thuộc tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Không thể tồn tại tại Đông Nam Á.
Trong tuyên bố chung.
Ngoại trưởng Philippines Alan Peter Cayetano.
Ngoại trưởng Indonesia Retno Marsudi.
Và Ngoại trưởng Malaysia Anifah Aman.
Đã bày tỏ lo ngại về các vụ tấn công.
Liên quan tới khủng bố xảy ra gần đây ở mỗi nước.
Đồng thời cam kết tăng cường kiểm soát.
Đối với phiến quân IS đang hoạt động.
Trong khu vực như siết chặt nguồn tiền tài trợ.
Kiềm chế sự lan tràn của những nội dung.
Mang tính khủng bố hoặc liên quan.
Tới khủng bố trong không gian mạng.
Nhất là trên các mạng xã hội.
Chặn đứng hoạt động buôn lậu vũ khí.
Cũng như hoạt động đi lại của các phần tử khủng bố.
nhất là ở những khu vực giáp biên giới của ba nước.
Theo tuyên bố chung.
Các bộ trưởng đã thảo luận kế hoạch hành động.
Được đề xuất nhằm ngăn chặn nỗ lực của phiến quân IS.
Muốn thành lập vương quốc Hồi giáo.
Hoặc cơ sở của chúng tại khu vực Đông Nam Á.
Trong đó có tăng cường chia sẻ thông tin tình báo.
Giữa các cơ quan an ninh và tình báo ba nước.
Về những mối đe dọa khủng bố.
Thảo luận biện pháp chống khủng bố.
Thông qua giáo dục và sự tham gia của cộng đồng.
Như sự tham gia của các nhà lãnh đạo tôn giáo.
Cuộc gặp giữa cố vấn cấp cao.
Của Tổng thống Mỹ Donald Trump, ông Kushner.
Với Thủ tướng Israel tại Jerusalem.
Và Tổng thống Palestine.
Đã diễn ra hiệu quả.
Đây là động thái cho thấy nỗ lực của Mỹ.
Với vai trò trung gian cho một thỏa thuận.
Nhằm tái khởi động tiến trình hòa đàm Trung Đông.
Vốn đã ngưng trệ từ năm 2000.
Thông cáo của Nhà Trắng cho biết.
Trong cuộc gặp với Thủ tướng Israel.
Hai bên đã tái khẳng định cam kết.
Thúc đẩy các mục tiêu của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Trong việc mang lại nền hòa bình lâu dài.
Và thật sự cho Israel và người Palestine.
Qua đó bảo đảm ổn định trong khu vực.
Sau cuộc gặp với Thủ tướng Israel.
Cố vấn Kushner và đặc phái viên Greenblatt.
Cũng đã có cuộc gặp với Tổng thống Palestine.
Với cam kết sẽ nỗ lực.
Để đạt được một thỏa thuận hòa bình quan trọng.
Cuộc gặp đã thảo luận sâu sắc và rõ ràng.
Về tất cả các vấn đề tồn tại từ lâu.
Chủ yếu liên quan đến người tị nạn.
Và tù nhân Palestine.
Tổng thống Abbas cũng tái khẳng định cam kết.
Về hòa bình dựa trên các nghị quyết quốc tế.
Cũng như sáng kiến hòa bình Ả Rập năm 2002.
Cố vấn Kushner và đặc phái viên Greenblatt.
Đang nỗ lực làm trung gian.
Cho một thỏa thuận.
Nhằm tái khởi động tiến trình hòa đàm Trung Đông.
Vốn đã ngưng trệ từ năm 2014. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.